Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương cùng đoàn công tác đã đến thăm mô hình trồng cây ăn quả tại Hợp tác xã Ngọc Lan, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Hợp tác xã Ngọc Lan, huyện Mai Sơn được thành lập từ năm 2010, là một trong những đơn vị tiên phong của tỉnh Sơn La trong việc chuyển đổi sản xuất nông nghiệp, tập trung trồng cây ăn quả, sản xuất giống.
Nhờ việc thay đổi tư duy trong sản xuất, đáp ứng các tiêu chuẩn như VietGAP, GlobalGAP, đến nay các thành viên của hợp tác xã đã có đời sống ổn định, khá giả hơn. Thu nhập trung bình của xã viên đạt khoảng 300 triệu đồng một năm.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những nỗ lực của Hợp tác xã Ngọc Lan nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc, phát triển cây ăn quả theo hướng ứng dụng công nghệ cao.
Đồng thời lưu ý tỉnh Sơn La cần tập trung phát triển nông nghiệp theo hướng tập trung, đẩy mạnh ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, quan tâm tới việc xúc tiến thương mại, bao tiêu đầu ra cho sản phẩm, góp phần chung vào việc cải thiện đời sống nhân dân, phát triển kinh tế xã hội địa phương.